Tay nghề cho các bác sĩ, áp dụng các đề tài nghiên cứu khoa học vào thực tiễn hoạt động, góp phần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 4 năm 2021, cả nước sẽ sử dụng mẫu thẻ bảo hiểm y tế mới.
Đây là nội dung đáng chú ý vừa được Bảo hiểm xã hội Việt Nam ban hành.
Tại quyết định số 1666 về việc ban hành mẫu thẻ bảo hiểm y tế.
So với mẫu thẻ bảo hiểm y tế hiện hành, mẫu thẻ bảo hiểm y tế mới có nhiều điểm khác biệt.
Như nhỏ gọn chỉ bằng với kích thước thẻ căn cước công dân và một số loại thẻ ATM hiện nay.
Định lượng giấy của thẻ dày hơn và được ép plastic ngay sau khi in, giúp tăng độ bền, độ cứng của thẻ.
Thẻ bảo hiểm y tế mới có kiểu chữ in rõ nét, dễ đọc.
Đặc biệt, mặt sau của thẻ bảo hiểm y tế đã thay đổi phần lớn nội dung so với mẫu thẻ bảo hiểm y tế hiện hành.
Để người tham gia tiện tra cứu thông tin sử dụng thẻ.
Mã số bảo hiểm y tế mới là 10 ký tự mã số bảo hiểm xã hội thay thế 15 ký tự mã số thẻ bảo hiểm y tế hiện nay.
Trước ngày 1 tháng 4 năm 2021, thời điểm thẻ bảo hiểm y tế mới có hiệu lực.
Thẻ bảo hiểm y tế đã cấp cho người tham gia bảo hiểm y tế còn thời hạn sử dụng.
Tiếp tục được dùng để khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Mẫu thẻ bảo hiểm y tế mới là một giải pháp cải cách hành chính hiệu quả của ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tạo được nhiều thuận lợi cho người tham gia, cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và cơ quan bảo hiểm xã hội.
Từ ngày hôm nay mùng 5 tháng 12, Nghị định số 125 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính về thuế hóa đơn sẽ chính thức có hiệu lực.
Bộ Tài chính quy định khai báo thay đổi thông tin thuế muộn từ 91 ngày trở lên mà không làm thay đổi giấy chứng nhận đăng ký thuế.
Hoặc thông báo mã số thuế sẽ bị phạt 3 đến 5 triệu đồng.
Theo quy định hiện nay, khi có thay đổi.
Về thông tin trong đăng ký thuế, cá nhân cũng như tổ chức phải thực hiện thủ tục thay đổi thông tin đăng ký thuế với cơ quan thuế quản lý trực tiếp.
Trong thời hạn 10 ngày làm việc kể từ ngày phát sinh thông tin thay đổi.
Sau 10 ngày nếu chưa đi thông báo thay đổi với cơ quan thuế, cá nhân hay tổ chức sẽ nằm trong diện bị phạt.
Nhiều năm trở lại đây, thay vì vào đại học bằng mọi cách.
Nhiều bạn trẻ đã chọn học nghề như là một xu hướng nghề nghiệp mới cho cánh cửa của tương lai của bản thân mình.
Chính vì thế nhiều trường dạy nghề đã bắt đầu.
Tuyển đủ và vượt chỉ tiêu tuyển sinh, ghi nhận tại Hải Dương.
Sau khi tốt nghiệp phổ thông, sinh viên Phạm Minh Đức đã quyết định theo học nghề tại khoa điện tử công nghệ thông tin.
Tại trường Cao đẳng nghề Hải Dương.
Trải qua thời gian học tập tại đây đã giúp Đức cũng như các bạn sinh viên trong lớp nhận thấy việc học nghề là lựa chọn phù hợp.
Vì em thấy môn này nó có rất nhiều điều thú vị.
Nó có thể giúp cho cuộc sống của em như kiểu có thể sửa chữa các đồ điện trong gia đình.
Em sẽ xin vào một công ty nào đó và làm theo đúng lĩnh vực em học.
Các trường nghề đã đưa ra nhiều phương pháp tuyển sinh hấp dẫn.
Phù hợp với nhu cầu của người học và thị trường lao động.
Phối hợp với các trung tâm dịch vụ việc làm tổ chức ngày hội tư vấn tuyển sinh của học viên.
Nâng cấp trang thiết bị dạy học, nâng cao trình độ đội ngũ giảng viên.
Nhờ đó lượng thí sinh tăng đều theo hàng năm.
Em có hướng lựa chọn đi học nghề tại vì nó cũng là một nhu cầu thị hiếu của các.
Công ty bây giờ và nó cũng đang thiếu hụt những nguồn nhân lực công nhân có trình độ và có chuyên môn.
Ngay từ khi thành lập thì nhà trường đã luôn chú trọng đến đầu tư cơ sở vật chất và trang thiết bị.
Thì tất cả các trang thiết bị của nhà trường đều được đầu tư đồng bộ.
Tất cả các thiết bị của nhà trường được nhập về là đều phù hợp với công tác dạy nghề.
Đảm bảo chất lượng đầu ra, đáp ứng nhu cầu của thị trường là việc mà các cơ sở giáo dục nghề nghiệp đang tích cực đổi mới.
Nâng cao chất lượng đào tạo, gắn việc đào tạo với nhu cầu của doanh nghiệp để tăng cơ hội việc làm cho người học.
Thưa quý vị, nhằm bảo đảm tốt tình hình trật tự an toàn giao thông từ nay đến hết năm 2020.
Và bảo đảm an toàn cho các hoạt động chính trị, văn hóa, nghệ thuật như là lễ Noel, chào đón năm mới 2024.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh đã mở đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian diễn ra đợt cao điểm, các đơn vị tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp.
Tổ chức thực hiện công tác điều tra cơ bản, chủ động nắm tình hình, xác định các tuyến đường.
Phòng chống tình trạng thanh thiếu niên gây rối trật tự công cộng, chạy xe gây rối trên địa bàn thành phố.
Trong tối đêm nay thì chúng tôi sẽ ra quân và thực hiện ở trên toàn khắp địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Là bố trí lực lượng tuần tra công khai cùng với lực lượng hóa trang để phòng ngừa có phương tiện.
Người điều khiển phương tiện có mang các hung khí hoặc vật dụng nguy hiểm để chúng tôi phòng ngừa tội phạm.
Đồng thời nếu mà phát hiện mà đối tượng tham gia giao thông này mà có uống rượu bia thì đồng thời chúng tôi kiểm tra hành chính là đo nồng độ cồn.
Cao điểm là một trong những nội dung trọng tâm được ban giám đốc Công an thành phố quan tâm chỉ đạo thực hiện thường xuyên.
Và sẽ được triển khai từ ngày 4 tháng 12 năm 2020 đến hết ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Kể từ tháng 7 thì người dân cả nước có thể nộp phạt vi phạm giao thông trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và được bưu điện gửi giấy tờ tại nhà.
Tuy nhiên đến nay chỉ có 5.000 tài xế sử dụng hình thức này.
Trong khi lực lượng chức năng đã đưa lên cổng dịch vụ công quốc gia gần 170.000 quyết định xử phạt trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Nguyên nhân được Cục Cảnh sát Giao thông cho rằng nhiều người dân vẫn còn thụ.
Động trong tiếp cận dịch vụ công trực tuyến, ngại thao tác nộp phạt bằng hình thức chuyển khoản trên các thiết bị điện tử.
Hơn nữa, nộp phạt trực tuyến cần có tài khoản ngân hàng.
Trường hợp người vi phạm không có tài khoản, họ sẽ phải thông qua người khác.
Và khi thấy bất tiện, người dân sẽ chuyển qua nộp phạt trực tiếp ở trụ sở.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, trong tháng 12 năm 2000.
Camera giao thông đã ghi hình xử phạt 6.858 trường hợp vi phạm, nộp ngân sách hơn 7 tỷ đồng.
Tất cả các xe vi phạm nhiều lần trên cùng tuyến đường Giải Phóng.
Đoạn trước cửa bệnh viện Bạch Mai đều là xe kinh doanh vận tải taxi.
Trong số các chủ xe bị phạt nguội ở cổng bệnh viện Bạch Mai, hơn 1.150 người là tài xế taxi.
Đáng nói có một số trường hợp lái xe bị camera giám sát giao thông phát hiện 55 lần vi phạm.
Cơ quan công an đã gửi 16 thông báo vi phạm đến chủ phương tiện và đến ngày 2 tháng 12.
Vẫn còn 7 lần vi phạm chưa được xử lý.
Hiện dữ liệu đăng ký xe toàn quốc không có.
Số điện thoại của chủ xe, do vậy cách nhanh nhất là người dân chủ động tra cứu trên trang web.
Của Công an Hà Nội và Cục Cảnh sát Giao thông để biết về vi phạm.
Thưa quý vị, sau 8 ngày tranh tài, tối ngày 4 tháng 12 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Cà Mau.
Đã diễn ra lễ bế mạc cuộc thi tài năng trẻ diễn viên cải lương toàn quốc năm 2019.
Cuộc thi đã để lại nhiều ấn tượng cho giới chuyên môn và đông đảo khán thính giả trên cả nước.
Cuộc thi tài năng trẻ diễn viên cải lương toàn quốc năm nay có nhiều chuyển biến tích cực.
Bởi sự tỏa sáng của nhiều gương mặt trẻ.
Điều đó cho thấy nghệ thuật truyền thống luôn có sức sống bền bỉ.
Ban tổ chức đã trao 6 huy chương vàng, 18 huy chương bạc, một giải diễn viên trẻ và một giải nữ diễn viên triển vọng.
Cuộc thi Tài năng trẻ diễn viên cải lương toàn quốc 2020 không chỉ mang ý nghĩa là một cuộc thi thuần túy.
Mà còn là một sự tiếp nối văn hóa truyền thống trong xu thế hội nhập.
Ngày 4 tháng 12, một thẩm phán liên bang đã ra phán quyết yêu cầu chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Khôi phục hoàn toàn chương trình hành động trì hoãn trục xuất những người nhập cư trái phép vào Mỹ từ khi còn nhỏ.
Phán quyết trên là chiến thắng quan trọng cho các nhóm vận động nhập cư.
Theo phán quyết của thẩm phán liên bang tại New York Nicholas Garaufis.
Chương trình hành động trì hoãn trục xuất những người nhập cư trái phép vào Mỹ từ khi còn.
đã được phát triển
Gọi tắt là DACA từ thời chính quyền cựu Tổng thống Barack Obama sẽ được khôi phục.
Bên cạnh đó, Bộ An ninh Nội địa Mỹ cũng được yêu cầu đăng thông báo công khai vào ngày 7 tháng 12 trên trang web của cơ quan này.
Về việc sẽ chấp nhận các đơn xin nhập cư mới.
Đây sẽ là lần đầu tiên kể từ năm hai nghìn.
Các đơn xin nhập cư lần đầu theo chương trình DACA được chấp nhận.
Theo phán quyết, những người nộp đơn được chấp thuận cũng sẽ nhận được giấy phép làm việc 2 năm.
Trái ngược với giấy phép một năm mà chính quyền đã đề xuất.
Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA cho biết Iran có kế hoạch lắp đặt hàng trăm máy ly tâm tiên tiến.
Để làm dầu urani tại nhà máy dưới lòng đất.
Động thái này được cho là sẽ làm gia tăng áp lực đối với Tổng thống đắc cử của Mỹ, ông Joe Biden.
Theo cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA, Iran đã thông báo với cơ quan này.
Về kế hoạch lắp đặt thêm ba cụm máy ly tâm IR 2M tiên tiến.
Tại nhà máy hạt nhân Natanz dưới lòng đất, vốn được xây dựng để chống chịu được các cuộc không kích.
Iran gần đây đã di chuyển một cụm gồm 174 máy IR-2M dưới lòng đất tại nhà máy Natanz.
Và tiến hành làm dầu urani với số máy ly tâm này.
Tehran đã có kế hoạch lắp đặt thêm hai cụm máy tiên tiến khác tại đây.
Bên cạnh 5.060 máy ly tâm IR-1 đã được sử dụng để làm giàu urani trong nhiều năm qua.
Ngày 4 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố sẽ áp dụng chuyển đổi kỹ thuật số.
Trên toàn nước Nga trong một thập kỷ tới.
Tổng thống Putin nhấn mạnh yêu cầu trong thập kỷ tới phải thực hiện chuyển đổi kỹ thuật số trên toàn nước Nga.
Đưa các công nghệ trí tuệ nhân tạo, phân tích dữ liệu lớn tới mọi nơi.
Ông lưu ý rằng việc thực hiện các kế hoạch này cần sử dụng nền tảng công nghệ có chủ quyền.
Sử dụng phát triển của các doanh nghiệp và công ty khởi nghiệp đổi mới sáng tạo trong nước Nga.
Theo ông Putin, hàng tỷ rúp sẽ được chi cho quá trình chuyển đổi kỹ thuật số của nền hành chính công.
Và chuyển dịch vụ công sang định dạng điện tử.
Hầu hết các dịch vụ này sẽ được cung cấp tự động khi xảy ra tình huống nào đó trong cuộc sống của mỗi người dân. Nội dung vừa rồi đã kết thúc chương trình.